Sáng nay 21 tháng 3, phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm trong vụ án Tập đoàn Dầu khí PVN.
Mất 800 tỷ khi đầu tư vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương Ocean Bank, tiếp tục với phần tham gia xét hỏi của luật sư.
Nhóm luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Xuân Sơn mở đầu phần xét hỏi sáng ngày 21 tháng 3.
Theo cáo buộc, trong năm 2009 đến năm 2013, cựu Tổng Giám đốc Ocean Bank Nguyễn Xuân Sơn nhiều lần đưa tiền chăm sóc khách hàng cho ông Quỳnh, tổng cộng 20 tỷ đồng.
Trong ngày 19 tháng 3, ngày khai mạc phiên tòa, ông Sơn khai đưa cho ông Quỳnh tổng cộng 180 tỷ.
Tuy nhiên, ông Quỳnh một mực khẳng định chỉ nhận 20 tỷ đồng và đã khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt.
Số tiền 20 tỷ đồng, ông Quỳnh thừa nhận đã chi hết vào việc mua sắm nhà, xe cho nhân viên nghỉ mát.
Một trong những diễn biến đáng chú ý, ông Nguyễn Xuân Sơn khai đã cùng với cựu chủ tịch Ocean Bank Hà Văn Thắm mua cho ông Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng PVN, một căn hộ ở Star City đường Lê Văn Lương, Hà Nội do Ocean Bank làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, bị cáo Quỳnh lập tức phủ nhận.
Cựu Chủ tịch Ocean Bank Hà Văn Thắm thì khai nhận có việc ông đưa cho ông Sơn một hợp đồng bán căn hộ tại Star City nhưng không biết là ông Sơn mua cho ai.
Ocean Bank luôn cho chế độ chăm sóc khách hàng cho PVN.
Vì đây là đối tác chiến lược chứ không có chế độ chăm sóc cho cá nhân lãnh đạo nào của PVN.
Phiên tòa vẫn tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo khác.